Liên quan tới tình hình Nga-Ukraine, Thủ tướng Áo Karl Nehammer đã có cuộc hội đàm trực tiếp.
Với tinh thần cởi mở và cứng rắn với Tổng thống Nga Vladimir Putin trong ngày 11 tháng 4 tại Moscow.
Đây là cuộc gặp đầu tiên của ông Putin với một nhà lãnh đạo Liên minh châu EU.
Kể từ khi diễn ra cuộc xung đột giữa nước này với Ukraine.
Phát biểu với báo giới sau cuộc gặp giữa hai nhà lãnh đạo.
Thủ tướng Áo khẳng định đây không phải là một chuyến thăm thân thiện.
Đồng thời nhấn mạnh hy vọng sẽ giúp chấm dứt xung đột hoặc cải thiện tình hình hiện nay.
Ông cũng khẳng định đã gửi thông điệp quan trọng tới Tổng thống Nga là cuộc chiến phải sớm kết thúc.
Bởi phần thắng không thuộc về ai.
Thủ tướng Nehammer cũng khẳng định nếu chiến tranh càng kéo dài,
Thì các biện pháp trừng phạt sẽ ngày càng cứng rắn hơn đối với Nga.
Tuy nhiên, Thủ tướng Áo đã không đề cập đến phản ứng của Tổng thống Putin trong cuộc gặp này.
Áo hiện là quốc gia nhận được 80% khí đốt tự nhiên từ Nga.
Nước này cũng có mối quan hệ chặt chẽ hơn với Moscow so với đa số các thành viên Liên minh châu Âu.
Dù vẫn đứng ở vị trí trung lập, nhưng tại cuộc gặp với Tổng thống Putin,
Thủ tướng Áo thể hiện tinh thần đoàn kết với Ukraine và lên án các cuộc tấn công của Nga vào Ukraine.
Trước đó, chính phủ Áo đã trục xuất một số nhà ngoại giao Nga như một biện pháp trừng phạt giống như nhiều nước EU.
trước đó chính phủ áo đã trục xuất một số nhà ngoại giao nga như một biện pháp trừng phạt giống như nhiều nước eu